Tất cả các cấp trong hệ thống chính trị. Để có được sự chung sức đồng lòng tham gia của người dân, ngay từ khi có chủ trương xây dựng các công trình trụ sở công an xã.
Chính quyền xã Hòa Mục đã tổ chức họp bàn công khai trong toàn hệ thống chính trị.
Từ các ban ngành đoàn thể đến các hộ dân trên tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân thụ hưởng.
Từ đó người dân đã tự nguyện tích cực hưởng ứng, đồng thuận, tạo điều kiện để có mặt bằng sạch.
Phục vụ chủ trương xây dựng trụ sở công an xã, tạo tiền đề thuận lợi để lực lượng công an xã hoàn thành nhiệm vụ.
trở thành điểm tượng bình yên của nhân dân
hồng hộ dự án của bộ công an xây dựng trụ sở công an xã
Án của Bộ Công an xây dựng cái trụ sở Ủy ban Công an xã.
Công an xã rất là mừng mừng và với sự quan tâm của công an cấp trên cũng như là Đảng ủy, Ủy ban nhân dân các cấp.
Hiện nay là trụ sở công an xã được xây dựng quy mô đẹp và nhất là được sự ủng hộ của bà con nhân dân.
Các bà con là đã tạo điều kiện về mặt bằng đất để cho công an xã trụ sở xây dựng.
làm việc, trụ sở làm việc.
Phải nói là công an xã rất là mừng cái việc đấy.
Tranh thủ huy động đa dạng các nguồn lực trong đầu tư trang bị đối với công an xã thị trấn là ưu tiên hàng đầu của tỉnh Bắc Kạn.
Trong đó, Công an tỉnh Bắc Kạn đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành đề án đảm bảo cơ sở vật chất cho công an xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Và được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt tại quyết định số 703 QĐ-UBND ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Kết quả triển khai thực hiện đến nay đã đảm bảo nhà ở doanh trại, trong đó có 69 nhà ở doanh trại độc lập và 33 phòng ở doanh trại trong các công trình hợp khối.
Trên 102 trụ sở làm việc được đầu tư xây dựng mới, trong đó Bộ Công an đầu tư 32 trụ sở với tổng mức đầu tư là 48 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trong tháng 12 năm 2023. Ủy ban nhân dân tỉnh đầu tư 34 trụ sở với tổng mức đầu tư là 64,3 tỷ đồng và dự kiến hoàn thành trong năm 2024. Hiện nay trên địa bàn thì quản lý thì có cái quỹ đất của trung tâm y tế huyện thì cũng khá nhiều diện tích. Thế thì thị trấn cũng đã.
ủy ban nhân dân tỉnh đầu tư ba mươi bốn trụ sở với tổng mức đầu tư là sáu mươi bốn ba tỷ đồng
và dự kiến hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi bốn

Kết quả điều tra khám phá án đạt 87,6%, vượt 7,6% kế hoạch đề ra.
Chỉ tiêu tiếp nhận xử lý giải quyết tin báo tố giác tội phạm vượt 3,4.
Việc xây dựng lực lượng công an trọng dân, gần dân cũng sẽ tạo điều kiện để nhân dân được tham gia giám sát các hoạt động của lực lượng công an.
Có những ý kiến phản ánh đóng góp quan trọng về lễ tiết, tác phong, lề lối làm việc của cán bộ công an, góp phần xây dựng lực lượng công an.
Ngày càng trong sạch vững mạnh. Xác định mọi mục tiêu phát triển phải đặt an ninh, an toàn của người dân lên trên hết.
Bước hiện thực hóa nghị quyết 12 của Bộ Chính trị để tỉnh Bắc Kạn sớm hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ xây dựng và phát triển toàn diện. Chúng tôi xác định đây là một cái nghị quyết rất quan trọng trong việc xây dựng lực lượng công an nói riêng và xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh trong tỉnh Bắc Kạn nói chung. Cho nên chính vì vậy trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo là các cấp ủy, chính quyền các cấp tạo điều kiện hỗ trợ cho lực lượng công an hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà mục tiêu mà nghị quyết của 12 đề ra và nghị quyết của tỉnh ủy đã đề ra.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này cũng xin được kết thúc tại đây.
Quý vị có thể xem lại các chương trình trên INTV Go.
xin kính chào và hẹn gặp lại
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.